Ban chỉ đạo chương trình 01 của Thành ủy Hà Nội về nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của tổ chức Đảng và chất lượng đội ngũ cán bộ, đảng viên trong toàn Đảng bộ.
Tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, tạo chuyển biến mạnh về công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, xây dựng hệ thống chính trị các cấp thực sự trong sạch, vững mạnh giai đoạn hai nghìn.
Đã họp đánh giá kết quả công tác quý I và trọng tâm công tác những tháng còn lại của năm 2015.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải đánh giá cao những nội dung báo cáo.
Và các ý kiến thảo luận có ý nghĩa thiết thực, đóng góp cho mục tiêu tạo chuyển biến mạnh.
Về công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, xây dựng hệ thống chính trị các cấp thực sự trong sạch, vững mạnh.
Tới đây, đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị Ban chỉ đạo làm tốt công tác dự báo.
Nắm bắt tình hình cơ sở, định hướng thông tin dư luận, tăng cường quản lý công tác thông tin báo chí.
Đồng thời, đối thoại, lắng nghe, tiếp thu ý kiến góp ý tích cực của các tổ chức, đảng viên và nhân dân.
Về lãnh đạo chỉ đạo sâu sát, kịp thời, có trọng tâm, trọng điểm.
Bên cạnh đó, Ban chỉ đạo cần làm tốt công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật trong Đảng.
Kiện toàn ban chỉ đạo về việc thay thế bổ sung thành viên mới, đặc biệt đánh giá chủ đề năm.
Để có những biện pháp đôn đốc tiến độ, chất lượng, bảo đảm hoàn thành tốt các nhiệm vụ đã đề ra.